Phai nhạt về lý tưởng, suy thoái, biến chất về đạo đức, hẹp hòi, ích kỷ và lợi ích nhóm đã và đang là vấn đề lo ngại trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền hiện nay.
Đáng lo ngại, không chỉ có những cán bộ đảng viên ở các thôn, các xã vi phạm mà còn có không ít trường hợp các cán bộ, lãnh đạo, quản lý trong các cơ quan quản lý nhà nước cũng sai phạm rồi vướng vào vòng lao lý.
Thoái hóa biến chất gây mất niềm tin trong quần chúng nhân dân, đó là thực tế đã và đang xảy ra ở nhiều vụ việc trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn thời gian gần đây.
Lần đầu tiên ở Bắc Kạn, từ người dân, cán bộ chủ chốt, người đứng đầu ở xã đồng loạt phá rừng.
Gần 14 hecta rừng đã bị chặt phá như thế này tại xã An Thắng của huyện Bắc Nẵm, từ bí thư đảng ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và nhiều cán bộ chủ chốt ở xã An Thắng đã bị kỷ luật và vướng vào vòng lao lý.
Trong vụ việc này, không chỉ có những người dân nghèo, dân tộc thiểu số, ngay cả những gia đình là đảng viên, trưởng thôn, chủ tịch, bí thư đảng ủy xã cũng tham gia chặt phá rừng.
Cũng có một số nhà cả nhà chủ tịch cũng có làm thế là con dâu cũng làm thì tôi cũng không biết làm thế nào, tôi lại im đi, sau đó là lại mới xảy ra như thế. Trong những ngày đầu tháng 8 này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn đã có quyết định khởi tố với đối tượng La Thị Huyền, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện.
Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Bạch Thông và đồng phạm do hành vi thiếu trách nhiệm trong quản lý tài nguyên.
Những đối tượng này đều là cán bộ, đảng viên và đặc biệt là họ đã từng giữ những trọng trách quan trọng trong cấp ủy và chính quyền địa phương.

Chuyển hóa cho nên là đã trong quá trình thực thi nhiệm vụ đã vi phạm các quy định của Đảng và Nhà nước.
Là một tỉnh còn khó khăn, số lượng cán bộ đảng viên chiếm tỷ lệ thấp nhất cả nước.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân, tình trạng suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa đang là vấn đề lo ngại đặt ra với cấp ủy, chính quyền các cấp của tỉnh Bắc Kạn.
Nghị quyết Trung ương 4 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống đang triển khai quyết liệt.
Đảng viên vi phạm đều đã, đang và sẽ bị xử lý nghiêm, không có vùng cấm để lấy lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.